Ngày 26 tháng 12, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương làm trưởng đoàn.
Cùng đoàn công tác đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An.
Theo đồng chí Trần Quốc Vượng, quá trình quán triệt học tập nghị quyết.
Chỉ thị cần được cụ thể hóa theo từng thời gian, từng ngành và từng địa phương.
Yêu cầu người đứng đầu mỗi địa phương, cơ quan phải gương mẫu thực hiện trước.
Và phải làm bằng những việc mà cá nhân, tập thể đã đề ra.
Quá trình thực hiện, cơ quan kiểm tra phải bám vào chương trình hành động để giám sát.
Đồng chí nhấn mạnh, nét mới của nghị quyết Trung ương 4 là đã chỉ ra 27 biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa.
Vì vậy, đồng chí Trần Quốc Vượng cho rằng đây là cẩm nang để mỗi đảng viên soi xét mình hàng ngày.
Nếu sau quán triệt học tập, mỗi đảng viên, tập thể thực hiện được những việc làm hiệu quả.
Thì dù nhỏ cũng đã là ý nghĩa.
Cũng theo đồng chí Trần Quốc Vượng, Nghệ An là tỉnh còn nhiều khó khăn.
Nên càng đòi hỏi mỗi cán bộ, đảng viên, tổ chức phải có quyết tâm cao để thực hiện.
Xứng đáng là quê hương Bắc Hồ, quê hương Soviet Nghệ Tĩnh.
Sau khi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đoàn đã đi tham quan các dự án trọng điểm.
Đang được triển khai trên địa bàn tỉnh gồm khu công nghiệp V ship.
Cụm cảng nước sâu Nghi Thiết, Cửa Lò và khu nghỉ dưỡng tại Cửa Hội do tập đoàn Vingroup đầu tư.